Liên quan đến vụ đánh bạc quốc tế quy mô lớn vừa bị bóc gỡ tại quận Dương Kinh, thành phố Hải Phòng.
Lực lượng công an phối hợp cùng các cơ quan chức năng thành phố Hải Phòng.
Đang tiếp tục điều tra lấy lời khai của các đối tượng liên quan.
Theo đó, số tiền giao dịch trên hệ thống tính toán sơ bộ đã lên tới trên 3 tỷ nhân dân tệ.
Tương đương khoảng 10 tỷ đồng Việt Nam.
Cùng với đó, công an thu giữ gần 2.000 điện thoại thông minh, hơn 530 máy tính các loại.
Nhiều thẻ ngân hàng, tiền mặt cùng nhiều đồ vật và tài liệu có liên quan khác.
Các đối tượng tham gia đều trong độ tuổi từ 18 đến 24, được đưa sang theo qua con đường du lịch.
Cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.